Bảo tàng Hồ Chí Minh đã tổ chức trưng bày chuyên đề.
Hồ Chí Minh, những nét phác họa chân dung.
Và triển lãm những tấm gương bình dị mà cao quý.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Trưng bày chuyên đề Hồ Chí Minh những nét phác họa chân dung.
Giới thiệu đến công chúng hơn 200 tài liệu, tư liệu ảnh, hiện vật.
Và tranh cổ động đặc sắc được lựa chọn từ kho cơ sở của Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Và Cục Lưu trữ Văn phòng Trung ương Đảng.
Thông qua những góc nhìn khác nhau về cuộc đời, sự nghiệp và nhân cách sống.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh, trưng bày khắc họa hình ảnh một vị lãnh tụ vĩ đại.
Tận tụy quên mình, hiến dâng cả cuộc đời vì sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Nhưng lại giàu lòng bác ái, dung dị, thanh bạch và gần gũi trong cuộc sống đời thường.
Cũng trong dịp này, Bảo tàng Hồ Chí Minh tổ chức triển lãm.
Những tấm gương bình dị mà cao quý, giới thiệu 130 tấm gương.
Người tốt việc tốt ở khắp mọi miền đất nước.
Trong phong trào học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Góp phần cùng cả nước trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa. Trưng bày chuyên đề mở cửa đón khách tham quan.
từ ngày bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Ngoài ra, trưng bày chuyên đề cũng sẽ được tổ chức tại các đơn vị.
Thuộc hệ thống di tích lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một số bảo tàng địa phương và trường đại học trên cả nước.
Thưa quý vị, theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính tới 6 giờ sáng nay, ngày tám tháng 5.
Cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy là đã hơn 3 tuần trôi qua.
Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 288 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 200.
Ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 34 ca, chiếm 12%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 14 ca, 5%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 7 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.525 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 162 người, 1.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 6.693 người, 49%.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú 9.670 người, 53%.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tính đến thời điểm này thì tại thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 7.000 tổ chức và cá nhân ủng hộ COVID-19.
Và hạn mặn ở đồng bằng sông Cửu Long với tổng trị giá là 176 tỷ đồng.
Với tinh thần tương thân tương ái, đồng lòng, đồng sức để không một ai bị bỏ lại phía sau.
Trong cuộc chiến chống dịch Covid-19 của người dân thành phố đang được dấy lên mạnh mẽ.
Trong đó sự sẻ chia lúc khó khăn đang được lan tỏa trong cộng đồng dân cư.
Mặt trận thành phố cũng đã tích cực phối hợp để hỗ trợ cho các đối tượng.
Cho lực lượng y bác sĩ, lực lượng là vũ trang, rồi các cái khu vực là cách ly.
Đặc biệt riêng cái chỗ đối với những người bán vé số thì đã hỗ trợ hơn 14 tỷ.
Bên cạnh đó, ban vận động quỹ còn phân phối các thiết bị y tế, hàng hóa, nhu yếu phẩm.
Với giá trị hơn 22 tỷ đồng chuyển đến các cơ sở điều trị, các bệnh viện giả chiến.
Các khu cách ly phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Ubnd tỉnh Quảng Bình vừa ban hành quyết định miễn giảm tiền sử dụng nước sạch trên địa bàn.
Để giúp người dân vượt qua dịch COVID-19.
Đối tượng được miễn toàn bộ phí nước sạch là các khu cách ly tập trung theo danh sách do tỉnh quyết định.
Hộ nghèo, hộ cận nghèo theo thực tế khối nước sử dụng nhưng tối đa không quá 5 mét khối một tháng.
Người kinh doanh dịch vụ được giảm từ 15.000 đồng một mét khối xuống 10.800 đồng một mét khối.
Người dùng nước sạch cho cả kinh doanh dịch vụ và sinh hoạt là 7.000 đồng một mét khối.
Và được giảm trong vòng 3 tháng, tháng 4, tháng 5 và tháng 6.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 hiện đang ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh của nhiều ngành nghề lĩnh vực.
Nhiều doanh nghiệp phải thu hẹp quy mô, thậm chí là phải đóng cửa.
Nhiều lao động cũng vì thế mà bị mất việc.
Trong lúc này thì chính sách bảo hiểm thất nghiệp đã góp phần không nhỏ giúp người lao động ổn định cuộc sống.
Gần 2,9 triệu đồng mỗi tháng, đó là số tiền anh Nguyễn Đình Tuấn được nhận trong 8 tháng.
Sau khi làm thủ tục hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Số tiền này giúp anh trang trải một phần cuộc sống trong lúc khó khăn.
Nhất là giai đoạn dịch Covid-19.
Do tác động của dịch COVID-19, số lao động đăng ký bảo hiểm thất nghiệp tăng cao.
Riêng tại Hà Nội, tính đến hết tháng 4, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội đã tiếp nhận hơn 17.000 hồ sơ đề nghị hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Trong cái dịch Covid, mình cũng bị thất nghiệp.
Bây giờ thì cái bảo hiểm thất nghiệp này hỗ trợ là một phần để mình đi tìm công việc mới.
Thời điểm này với cái tín hiệu tốt từ tình hình dịch bệnh, các doanh nghiệp bắt đầu có cái thông tin tuyển dụng nhiều hơn.
Sẽ thu hút những người lao động có thể bị thất nghiệp thì sẽ được quay trở lại, có điều kiện quay trở lại thị trường lao động sớm hơn.
Và sẽ không một số đó trong số đó sẽ không đến để đề nghị trợ giúp cái chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Trong thời gian tới, ngoài việc giải quyết nhanh chóng thủ tục bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động, hoạt động tư vấn giới thiệu việc làm online, đào tạo nghề.
Sẽ được Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội triển khai mạnh để giúp người lao động sớm quay trở lại thị trường lao động.
Và cùng với doanh nghiệp trên cả nước thì các doanh nghiệp tại tỉnh Bình Định cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Để hỗ trợ người dân vượt qua thời điểm này, tỉnh Bình Định đã triển khai nhiều giải pháp về thuế.
Vào thời điểm này của các năm trước, công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Tâm đã nhận nhiều đơn hàng lớn.
Giờ đây công ty chỉ hoạt động cầm chừng, 70% công nhân đã phải thôi việc do dịch COVID-19.
Các đối tác EU và Hoa Kỳ đã dừng các đơn hàng, không có nguồn thu.
Do đó, khi được giãn thuế 5 tháng, đối với doanh nghiệp là tin vui, giảm được áp lực trong thời điểm hiện nay. Nếu giãn thuế nó giúp cho đơn vị được có cái là coi như là tới không vì tiền khách hàng chưa về được thì không có tiền đó là trả thuế, giúp được là đồng vốn cho đỡ có kịp thời là trong thời gian là đỡ là coi như là xây.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, toàn bộ doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Bình Định gặp khó khăn, không có khả năng nộp thuế đúng hạn.
Thấu hiểu khó khăn này, thực hiện nghị định số 41 của Chính phủ.
Thời gian qua, Bình Định đã tiến hành rà soát, đánh giá và cho phép 96,8% doanh nghiệp và 45,3% hộ kinh doanh trong toàn tỉnh.
Được gia hạn nộp thuế với số tiền 583 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, ngành thuế tỉnh còn rà soát triển khai các chính sách giảm thuế, hoàn thuế và tham vấn hỗ trợ cho doanh nghiệp các bước được thụ hưởng.
Các chính sách ưu đãi về thuế, kể cả doanh nghiệp FDI đang hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Đẩy nhanh cái việc hoàn thuế cho các doanh nghiệp đầu tư và xuất khẩu.
Đã xử lý hoàn cho 74 hồ sơ của các doanh nghiệp, số thuế hoàn là 254 tỷ đồng.
Góp phần giải quyết khó khăn về vốn cho các doanh nghiệp trên địa bàn.
Bám sát 98 doanh nghiệp có dự án đầu tư để mà tham vấn, hướng dẫn, hỗ trợ trực tiếp về chính sách hoàn thuế và chính sách ưu đãi thuế.
Nhằm đảm bảo tối đa lợi ích của doanh nghiệp.
Đồng thời là thực hiện ngành thuế thực hiện.

Doanh nghiệp để các doanh nghiệp tự sửa sai và tự điều chỉnh mà không thanh tra kiểm tra tại doanh nghiệp theo chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ngành thuế tỉnh Bình Định đã phối hợp với các ngành chức năng hướng dẫn hỗ trợ các doanh nghiệp người nộp thuế.
Chuẩn bị các điều kiện để kịp thời sản xuất kinh doanh khi hết dịch.
Với những chính sách đồng bộ như vậy, hy vọng sẽ giúp doanh nghiệp ở địa phương có thêm nguồn lực.
Để nhanh chóng vượt qua những khó khăn do đại dịch COVID-19 gây ra và sớm ổn định sản xuất khi dịch kết thúc.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, liên tiếp nhiều trường hợp bệnh nhân là người cao tuổi.
Bị hít sặc thức ăn gây tắc nghẽn đường thở, suy hô hấp cấp, dẫn tới tổn thương não và tử vong.
Đây là điều đáng tiếc xảy ra, mà nguyên nhân chủ yếu là do người nhà không có sự hiểu biết khi chăm sóc người cao tuổi.
Dẫn đến những hậu quả đau lòng.
Theo bác sĩ của Bệnh viện Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh, các bệnh nhân nhập viện đều là những trường hợp trên 80 tuổi.
Trong đó có một ca được cứu sống và 3 ca rất nặng, tiên lượng xấu, người nhà đã xin về.
Qua khai thác tiền sử bệnh được biết.
Bệnh nhân đang ăn uống thì bất ngờ bị ho sặc, tím tái, khó thở nên nhập viện cấp cứu.
Khi tiến hành nội soi kiểm tra, bác sĩ phát hiện trong đường thở của bệnh nhân có dị vật là các loại thức ăn, đồ uống đã dùng trước đó. Thì lý do.
Đầu tiên là do viêm phổi hít, nếu không hít thì ta đâu chết. Nhưng mà về viêm phổi hít xong rồi vào mình điều trị một thời gian, mình mặc dù mình đã giải quyết nội soi này nọ nhưng mà cuối cùng bệnh nhân vẫn tử vong. Theo các bác sĩ, nguyên nhân do người nhà khi chăm sóc không biết cách cho người cao tuổi ăn thức ăn không phù hợp.
Tư thế ngồi ăn.
Không đúng dẫn đến sặc và hóc dị vật.
Nếu người lớn tuổi di chứng đột quỵ não thì đâu ngồi ăn được.
Thì buộc mình phải cho bệnh nhân 45, 50 độ, thậm chí 60 độ phải quay cái đầu giường lên.
Thì sẽ tránh được cái nguy cơ sạt.
Hoặc là đừng ép bệnh nhân, bắt bệnh nhân nuốt nhanh quá.
Vậy khả năng nuốt không nhanh mà mình cứ đút liên tục liên tục như vậy sao không sặc được.
Bệnh nhân ngậm trong miệng lâu quá thì cũng dễ bị nguy cơ hít sặc.
Người dân cần cẩn trọng hơn khi chăm sóc người cao tuổi.
Chú ý lựa chọn thức ăn phù hợp.
Khi có sự cố xảy ra, cần đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất để được xử lý kịp thời.
Tiếp nối chương trình, Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố quy chế tuyển sinh năm 2020.
Vận tải hành khách hoạt động bình thường trở.

tiếp nối chương trình bộ giáo dục và đào tạo đã chính thức ban hành quy chế tuyển sinh năm hai nghìn hai mươi
Quy chế có điều chỉnh một số điểm về mặt kỹ thuật để khắc phục những bất cập của quy chế tuyển sinh năm ngoái.
Quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học năm nay.
Ngoài điều chỉnh một số nội dung về kỹ thuật, giảm bớt số lượng bài thi.
Thì về cơ bản vẫn giữ ổn định như năm 2017.
Bài thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay vẫn có độ phân hóa.
Trên cơ sở đó, các trường đại học vẫn có thể sử dụng để xét tuyển.
Ngoài ra, quy chế cũng bổ sung những quy định cụ thể, chặt chẽ về điều kiện tổ chức tuyển sinh riêng.
Nhằm tăng cường công cụ quản lý nhà nước để đảm bảo các kỳ thi riêng diễn ra nghiêm túc, minh bạch, đúng quy định và đảm bảo chất lượng.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ có nhắc đến những thay đổi liên tục trong phương án thi tuyển sinh.
Của nhiều cơ sở đào tạo trong thời gian qua để yêu cầu rút kinh nghiệm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu hội đồng tuyển sinh trường sẽ chỉ gửi giấy thông báo thí sinh trúng tuyển nhập học.
Khi thí sinh đáp ứng đủ các điều kiện tuyển sinh theo quy định như có giấy chứng nhận đã tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tránh trường hợp thí sinh chưa tốt nghiệp trung học phổ thông đã có giấy thông báo trúng tuyển.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản hỏa tốc gửi Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cục Hàng không, Hàng hải, Đường sát, Đường thủy nội địa, các sở giao thông vận tải thông báo khôi phục hoạt động vận tải.
Trong nước trở lại bình thường.
Từ 0 giờ ngày 8 tháng 5, các phương tiện vận tải hành khách được hoạt động trở lại bình thường.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải giao các đơn vị trong ngành nắm bắt tình hình vận tải hành khách.
Tại địa phương và kịp thời xử lý các tình huống phát sinh, tiếp tục thực hiện các biện pháp bảo đảm.
Phòng chống dịch trong tình hình mới theo đúng quy định.
Nhân viên nhà xe và hành khách vẫn cần đeo khẩu trang đúng cách tại các khu vực công cộng.
Và trên phương tiện trong suốt hành trình, thực hiện khai báo y tế, hạn chế giao tiếp.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có báo cáo gửi Ủy ban Kinh tế Quốc hội khóa 14.
Về tiến độ thực hiện dự án thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ tái định cư dự án sân bay Long Thành.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, thì quý 2 năm 2021 sẽ bàn giao toàn bộ mặt bằng phục vụ cho dự án.
Hiện trong phạm vi 5.000 ha xây dựng sân bay, tỉnh đã hoàn thành thu hồi đất hơn 1.800 ha.
Và chi gần 930 tỷ đồng bồi thường hỗ trợ.
Đối với các tổ.
Chức cần bồi thường còn lại thì trong tháng 5 này sẽ hoàn thành công tác thu hồi đất.
Dự kiến tháng 8, tỉnh sẽ bàn giao đất tái định cư cho người dân.
Hôm nay tại cầu đường sắt Ông Ngọ thuộc địa phận xã Điện Hòa, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức lễ ra quân thi công gói thầu 6 cầu yếu đường sắt.
Đây là gói thầu xây lắp đầu tiên thuộc dự án cải tạo nâng cấp các cầu yếu.
Và gia cố trụ chống va sô trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Gói thầu có giá trị 82,7 tỷ đồng, thi công trong vòng 8 tháng.
Việc gia cố các trụ chống va sô nhằm hạn chế thấp nhất những tổn thất do va chạm của tàu thuyền.
Đối với cầu đường sắt trên tuyến.
Vào khoảng 16 giờ chiều qua ngày 7 tháng 5, một vụ hỏa hoạn lớn đã thiêu rụi hoàn toàn.
Một kho chứa hóa chất của một hộ dân ở huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Kho chứa của ông Phan Văn Năm, 47 tuổi, trú ở thôn 5, xã Ea Đa, huyện Ea Ca.
Trong kho có nhiều chất dễ cháy cộng với việc Đắk Lắk đang trong mùa khô.
Nên ngọn lửa bùng phát nhanh chóng, phát ra nhiều tiếng nổ rất lớn.
Đã có 100 cán bộ chiến sĩ đã tới cứu hộ và dập tắt được đám cháy hoàn toàn.
Rất may là không có thiệt hại về người, thế nhưng toàn bộ kho đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch triển khai công tác.
Phòng chống gian lận xuất xứ hàng hóa trên địa bàn năm hai nghìn.
Ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tp hcm.
Yêu cầu các sở ngành, lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Xử lý nghiêm hành vi lợi dụng tình hình dịch bệnh để đầu cơ găm hàng, nâng giá.
Sản xuất hàng giả, kém chất lượng, không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Cục Quản lý Thị trường chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường nội địa, khu vực tập kết hàng hóa.
Các chợ đầu mối, tuyến đường từ biên giới về thành phố, hàng không, đường biển.
Cục Hải quan thành phố có biện pháp đấu tranh, phát hiện các dấu hiệu nghi vấn.
Các hành vi giả mạo nhãn mát, xuất xứ Việt Nam để xuất khẩu, nhập khẩu.
Kiểm tra chặt chẽ khai báo mặt hàng nhập khẩu.
Thưa quý vị, UBND thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức đoàn giám sát.
Và hỗ trợ việc tháo rỡ công trình vi phạm tại dự án khu du lịch Canh Nông.
Vườn Thượng Uyển Bay trên đường đèo Mimosa, phường 10.
Diện tích tháo rỡ nằm trên khu đất nông nghiệp rộng hơn 1,7 hectare.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt đã ban hành 3 quyết định xử phạt hành chính.
Về vi phạm trật tự xây dựng, khai thác sử dụng tài nguyên nước.
Với tổng số tiền là 45 triệu đồng.
Ngày 22 tháng 4, UBND tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo phải tháo dỡ toàn bộ công trình xây dựng không phép.
Và xử lý triệt để hành vi sai phạm.
Ubnd tỉnh Yên Bái vừa ban hành quyết định về việc.
Ngừng hoạt động của dự án đầu tư xây dựng nhà máy chế biến gỗ ván rán.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng gia Yên Bái.
Công ty này đã vi phạm nghiêm trọng trong việc san gạt đất đá.
Đổ trực tiếp xuống lòng hồ Thác Bà.
Ubnd tỉnh Yên Bái yêu cầu công ty này phải bốc xúc toàn bộ đất đá.
Đã đổ xuống hồ Thác Bà lên và đem về đổ tại bãi thải.
Đồng thời phải xây dựng trạm xử lý nước thải sinh hoạt tập trung như đã cam kết.
Thời gian ngừng hoạt động bắt đầu từ ngày 4 tháng 5.
Đến khi công ty này hoàn thành việc khắc phục các vi phạm.
Và được tỉnh Yên Bái cho phép hoạt động trở lại.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.